Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã tổ chức lễ khánh thành trung tâm sản nhi được đầu tư theo mô hình xã hội hóa.
Với quy mô giai đoạn 1 trên 500 giường bệnh, trung tâm sản nhi được đầu tư theo mô hình bệnh viện khách sạn tiêu chuẩn 4 sao, đảm bảo tiêu chí sáng, xanh, sạch, đẹp.
Trung tâm được đầu tư theo hình thức xã hội hóa với tổng mức đầu tư 1.500 tỷ đồng.
Công trình hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe bà mẹ và trẻ em trên địa bàn tỉnh Phú Thọ và các tỉnh thành phố khu vực Trung du miền núi phía Bắc.
Trung tâm Sản Nhi là đại diện tiêu biểu cho một cơ sở y tế toàn diện với sự kết hợp 3 trong 1 của các yếu tố con người, công nghệ, dịch vụ.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến ghi nhận sự năng động, sáng tạo của ngành y tế trong lĩnh vực xã hội hóa đầu tư cơ sở vật chất.
Sự tiên phong của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ trong việc tham gia đề án bệnh viện vệ tinh, đến nay đã triển khai được hầu hết các gói kỹ thuật của bệnh viện tuyến trung ương, góp phần thực hiện tốt hơn công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.